Tại Hà Nội, Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác tuyên truyền.
Và trao giải cuộc thi trực tuyến, nâng cao nhận thức phòng tránh tai nạn bom mìn, vật nổ do chiến tranh để lại để hưởng ứng ngày lễ này.
Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam đã xây dựng kế hoạch nội dung tuyên truyền, phối hợp với các cơ quan báo chí.
Đăng các bài viết, bài phỏng vấn, hình ảnh, phóng sự về hoạt động khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh ở Việt Nam.
Kết quả đã đạt được trong việc thực hiện chương trình 504 giai đoạn 2010-2025, kết quả thực hiện dự án Việt Nam Hàn Quốc.
Hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh trên địa bàn tỉnh Quảng Bình và Bình Định.
Đồng thời tổ chức cuộc thi trực tuyến nâng cao nhận thức phòng tránh tai nạn bom mìn, vật nổ do chiến tranh để lại.
Góp phần xây dựng, hình thành thói quen chủ động học tập, tìm hiểu và chung sống an toàn trên các vùng đất còn bị ô nhiễm bom mìn, vật nổ do chiến tranh để lại.